Quý vị thân mến, tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch, thế nhưng toàn lực lượng công an nhân dân vẫn luôn nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an dân, an sinh.
Xác định đây là cuộc chiến lâu dài, mỗi cán bộ chiến sĩ đều không ngừng cố gắng, nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ, dẫu phải đối mặt với những gian khó hay hiểm nguy, thậm chí là cả hy sinh.
Tham gia ở tuyến đầu chống dịch, nhiều tháng liền quay cuồng trong công việc, điều dưỡng Đặng Thị Thu Hiền chưa gặp lại con.
Chị là một trong số hàng trăm y bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 đã tạm gác lại việc gia đình để xung phong nhận nhiệm vụ tại Bệnh viện Dã chiến T30.
Chưa bao giờ em nghĩ là em đã hối hận khi em đi ở đây hết. Tại sao? Tại vì còn những anh chị em, còn những các bác cái đồ ai mà không có gia đình vậy đó, thì mình chỉ gọi là mình cống hiến một chút gì đó nhỏ vô.
Trong cuộc chiến không có tiếng súng nhưng vô.
Cùng khốc liệt.
Những áp lực chưa từng có.
Những nhiệm vụ chưa từng thực hiện.
Những hy sinh mà chỉ có người trong cuộc mới hiểu hết.
Nhưng không gì có thể làm chùn bước người chiến sĩ.
Không sợ lây nhiễm.
Không sợ mệt mỏi.
Chỉ sợ khuyết tên mình trong vuồng.